Tăng trưởng tín dụng đến cuối tháng 5 mới chỉ đạt 1,96%, tức là chỉ bằng khoảng 1 phần 3 so với mức tăng của cùng kỳ năm trước.
Đây là thông tin vừa được Ngân hàng Nhà nước đưa ra. Điều này cho thấy rằng dịch COVID-19 đang tác động mạnh tới nhu cầu vay vốn của người dân và doanh nghiệp.
Với mức tăng 1,96%, tăng trưởng tín dụng cách khá xa so với mục tiêu tăng 14% cho cả năm được đặt ra từ đầu năm.
Ngân hàng Nhà nước cho biết các ngân hàng sẵn sàng nguồn vốn cho vay, nhưng do diễn biến phức tạp của dịch bệnh, doanh nghiệp thuộc nhiều nhóm ngành vẫn chưa thể khôi phục sản xuất, khiến nhu cầu vốn sụt giảm.
Ngân hàng Nhà nước cũng nhận được đề xuất của các ngân hàng thương mại điều chỉnh chỉ tiêu tín dụng.
Ngân hàng Nhà nước cũng cho biết đã đưa ra dự thảo sửa đổi thông tư 01 theo hướng kéo dài thời gian cơ cấu nợ cho khách hàng.
Thay vì chỉ cơ cấu cho các khoản nợ đến 3 tháng sau khi công bố hết dịch, thì tất cả những khoản nợ phát sinh từ 23 tháng 1 đến hết năm 2020 đều nằm trong diện được cơ cấu lại thời hạn trả nợ.